Hiện nay, bệnh tim mạch là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong ở bệnh nhân đái tháo đường.
Có thể chiếm từ 52 đến 80% ở người đái tháo đường tuyếp 2.
Các triệu chứng cho thấy tuổi thọ trung bình giảm đi 12 năm ở bệnh nhân đái tháo đường kèm theo bệnh tim mạch.
Khoảng 85% bệnh nhân đái tháo đường có nguy cơ tim mạch cao và rất cao đã từng có biến cố tim mạch do xơ vữa.
Bệnh nhân đái tháo đường típ 2 tăng 2 đến 4 lần nguy cơ mắc bệnh tim mạch so với người không đái tháo đường.
Bệnh nhân đái tháo đường có tình trạng tăng đường huyết mãn tính, đề kháng insulin.
Tạo ra nhiều chất trung gian hóa học làm tổn thương và rối loạn chức năng của các tế bào ở lớp áo trong của động mạch.
Hình thành các vệt xơ vữa, tiến triển đến các mảng xơ vữa gây hẹp.
Sau đó có thể nứt vỡ các mảng xơ vữa và hình thành các cục máu đông làm tắc các động mạch.
Ngoài ra, người đái tháo đường còn có nhiều yếu tố nguy cơ khác đi kèm góp phần thúc đẩy diễn tiến của xơ vữa động mạch.
dẫn đến các biến cố tim mạch.
Các yếu tố nguy cơ này có thể không thay đổi được như lớn tuổi, giới tính nam hay nữ.
Chủng tộc, tiền sử gia đình bệnh tim mạch sớm.
Tuy nhiên, một số yếu tố nguy cơ có thể thay đổi được gồm các yếu tố nguy cơ chuyển hóa như tăng huyết áp.
Rối loạn mỡ máu, béo phì, bệnh thận mạn, sử dụng thức uống có cồn quá mức.
Và các yếu tố môi trường xã hội như tiếp xúc với ô nhiễm không khí hoặc chất độc hại.
Tình trạng kinh tế xã hội thấp, stress, lo âu và trầm cảm.
Xơ vữa động mạch là tình trạng hẹp lòng các động mạch trong cơ thể do quá trình lắng đọng chất béo.
Chất thải của tế bào và canxi ở trong thành động mạch như động mạch vành, động mạch não và các động mạch ngoại biên.
Ở người bệnh đái tháo đường, bệnh tim mạch xảy ra có thể do xơ vữa động mạch hoặc do các nguyên nhân khác.
Bệnh tim mạch do xơ vữa ở người đái tháo đường gồm các bệnh mạch vành, bệnh mạch máu não và bệnh động mạch ngoại biên.
Bệnh mạch vành gồm có nhiều bệnh cảnh như thiếu máu cục bộ cơ tim thầm lặng.
Đau thắt ngực ổn định, nhồi máu cơ tim và đau thắt ngực không ổn định.
Bệnh mạch máu não gồm có đột quỵ nhồi máu não, xuất huyết não và cơn thoáng thiếu máu não.
Bệnh động mạch ngoại biên là tình trạng xơ vữa động mạch ở chi dưới, chi trên, động mạch cảnh, động mạch mạc treo, động mạch thận, gây ra tình trạng thiếu máu cục bộ.
Bệnh tim mạch do xơ vữa nếu không được chẩn đoán và điều trị sớm sẽ gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm và có thể ảnh hưởng tới tính mạng.
Nhồi máu cơ tim cấp có thể gây ra cơn đau ngực đột ngột, dữ dội, lan lên vai, hàm dưới, mặt trong cánh tay và cẳng tay trái, kéo dài hơn 20 phút kèm theo khó thở và vã mồ hôi.
Trong giai đoạn cấp, bệnh diễn tiến thành suy tim mạn về sau, làm giảm khả năng gắng sức, tái nhập viện nhiều lần và có nguy cơ tử vong dài hạn.
Bệnh nhân đái tháo đường nếu bị đột quỵ do tắc hay vỡ các động mạch não với các triệu chứng như đau đầu, chóng mặt, giảm thị lực, khó nói, yếu hay liệt tay chân.
Có thể gây tử vong trong giai đoạn cấp hoặc để lại các di chứng tàn tật, rối loạn về vận động, cảm giác và ngôn ngữ.
Ngoài ra, người bệnh đái tháo đường có thể biến chứng bệnh động mạch ngoại biên, thường xảy ra ở chi dưới với triệu chứng đau cách hồi khi đi lại hay nghỉ ngơi.
Diễn tiến đến loét chân, hoại tử chi và hậu quả là đoạn chi, để lại tàn tật lâu dài.
Cùng lắng nghe Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Phạm Trường Sơn, Viện trưởng Viện Tim mạch, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 để hiểu rõ hơn về căn bệnh này.
Vâng, chúng ta biết là người ta gọi đái đường gọi là tương đương nhồi máu cơ tim.
Bởi vì tỷ lệ bệnh nhân bị biến cố tim mạch do đái đường không khác gì một cái bệnh nhân bị nhồi máu cơ tim mà có biến cố tim mạch.
Vì vậy người ta gọi đái đường là tương đương với bệnh động mạch vành.
Ta khi mắc đái đường rồi thì hãy coi như mình mắc bệnh động mạch vành.
Vì đái đường là nó gây rối loạn chuyển hóa rất trầm trọng. Nó làm cho béo phì này, làm cho tăng lipid máu này, làm nó tổn thương các vữa xơ, đặc biệt là tổn thương thần kinh.
Đặc điểm của đái đường mà có vữa xơ thì có mấy vấn đề như sau.
Thứ nhất là thường là toàn bộ hệ thống bị một cơ quan này thì các cơ quan khác cũng liên quan.
Thứ hai, nó thường thầm lặng.
Nhiều bệnh nhân là đến với chúng tôi nhồi máu cơ tim nhưng không đau ngực, hỏi ra biết bệnh nhân này bị đái tháo đường.
Vì đái tháo đường nó làm tổn thương các cái cảm giác thần kinh, thiếu máu nhưng lại không thấy đau đớn gì cả, rất nguy hiểm.
Và thứ ba là đái đường, cái vữa xơ thường rất là trầm trọng, nó làm cho vôi hóa rất là nhiều.
Vì vậy cái việc can thiệp kể mạch vành hay mạch chi.
Ở bệnh nhân đái đường là rất là phức tạp, khó khăn, thường là phẫu thuật.
Và đặc điểm tiếp là gì ạ?
Chúng ta có phẫu thuật, có can thiệp đặt stent rồi.
Thì nguy cơ tái hẹp stent, nguy cơ mà tiến triển nó lại tiếp tục nhiều hơn rất nhiều so với bệnh nhân không bị đái tháo đường.
Vì là nó khi đưa một dụng cụ, một cái stent hay một cái dị vật vào người thì cái đái đường nó kích hoạt lên.
Nó phủ cái dị vật làm cho hẹp lại dù chúng ta đã can thiệp.
Và tiếp theo là khê đường.
Thì nó làm cho cái rối loạn chuyển hóa cái tăng lên rất nhiều và làm cho bệnh lý nó trầm trọng hơn.
Nó tiến triển nhanh hơn so với bệnh lý khác, dù cùng là vữa xơ đó.
Người đái tháo đường mắc bệnh tim mạch do xơ vữa cần được điều trị bằng điều chỉnh lối sống.
Dùng thuốc và can thiệp thủ thuật phẫu thuật theo chỉ định của bác sĩ.
Nhiều loại thuốc khác nhau giúp kiểm soát đường huyết, huyết áp, mỡ máu.
Cải thiện các triệu chứng như đau ngực, đau cách hồi, phòng ngừa tái phát nhồi máu cơ tim.
Đột quỵ và tử vong.
Trong một số trường hợp, bệnh nhân cần được tái thông mạch máu bằng cách dùng thuốc tiêu sợi huyết.
Trong lòng động mạch hay phẫu thuật bắc cầu mạch máu qua chỗ hẹp.
Ngoài ra, việc điều chỉnh lối sống là liệu pháp nền tảng cũng như giúp phòng ngừa các bệnh tim mạch do xơ vữa.
Ở người đái tháo đường.
Trong đó, ngừng hút thuốc lá là biện pháp hiệu quả nhất và ít tốn kém nhất để ngăn ngừa tiến trình xơ vữa động mạch.
Bệnh nhân cần lưu ý tránh xa khói thuốc lá nếu không phải là người hút thuốc.
Mỗi người không nên uống quá hơn 2 đơn vị rượu mỗi ngày đối với nam và 1 đơn vị rượu đối với nữ.
Điều đó có nghĩa một ngày nam giới không nên uống quá 2 lon bia hoặc 300 ml rượu vang hoặc 60 ml rượu mạnh.
Còn nữ giới thì không uống quá một nửa số lượng đó.
Bệnh nhân cần vận động cường độ trung bình ít nhất 150 phút mỗi tuần, tức 30 phút mỗi ngày, ít nhất 5 ngày mỗi tuần.
Bệnh nhân đái tháo đường cần hạn chế các thực phẩm có chỉ số đường huyết cao.
Chọn thức ăn nhiều chất xơ, ăn nhiều cá, ít nhất 1 đến 2 lần trên một tuần, giảm ăn mặn và hạn chế chất béo bão hòa.
Nếu thừa cân hoặc béo phì, bệnh nhân đái tháo đường cần giảm cân.
Duy trì chỉ số khối cơ thể thích hợp bằng chế độ ăn hợp lý, khoa học.
Hoạt động thể lực và đôi khi cần dùng thuốc theo toa thuốc của các bác sĩ.
Sau đây là lưu ý của chuyên gia về cách phòng và cải thiện bệnh tim mạch do xơ vữa ở người đái tháo đường.
Mạch thì khi đã bị rồi ấy, chúng ta có thể giảm nhưng thực sự cái giảm nó không được nhiều.
Mà chúng ta quan trọng nhất là một là ngăn ngừa để không cho thành vữa sơ.
Và thứ hai, bị vữa xơ rồi thì ngăn ngừa để không cho tiến triển tiếp mà nặng lên nữa.
Thì như tôi vừa nói, đây là quá trình chuyển hóa bị rối loạn.
Đầu tiên chúng ta phải thay đổi các cái lối sống, phải tập thể dục, hạn chế các cái việc tĩnh tại, ngồi, ăn uống.
Đương nhiên ạ, phải ngăn ngừa các việc ăn quá nhiều mỡ.
Nhiều các cái chất mà rán vân vân, ăn nhiều rau xanh.
Và chúng ta phải điều trị các bệnh lý đi kèm.
Đây là những yếu tố rất quan trọng gây ra vữa sơ.
Tăng huyết áp phải kiểm soát huyết áp, đái đường phải kiểm soát đường máu.
Lipid máu phải dùng các cái thuốc mỡ máu, vân vân.
Chúng ta phải đái đường thì phải điều chỉnh các thuốc đái đường.
Béo phì phải giảm cân, vân vân.
Thì cái đó rất quan trọng để giảm cái quá trình tiến triển mảng vữa xơ.
Thì chúng ta có một cái thuốc là thuốc giảm mỡ máu.
Cho ngăn ngừa giảm một phần nào đó cái vữa sơ.
Tuy nhiên nó không được giảm nhiều.
Vì vậy nếu vữa sơ một mức độ nào đó rồi.
Bác sĩ sẽ kê đơn một cái thuốc gọi là thuốc statin.
Để giảm mỡ máu, ổn định cái mảng vữa sơ.
Để ngăn ngừa các biến cố tim mạch.
Và chúng ta thậm chí phải dùng suốt đời các cái thuốc này.